Sở Cảnh sát thành phố Suzu, tỉnh Ishikawa cho biết đã giải cứu được một cụ bà trong độ tuổi 90.
Bị mắc kẹt suốt 5 ngày qua trong một ngôi nhà sập do động đất.
Suzu là một trong những thành phố ven biển bị thiệt hại nặng nề nhất trong trận động đất.
Xảy ra trên bán đảo Noto, miền trung Nhật Bản hôm 1 tháng 1.
Trước đó, lực lượng phòng vệ Nhật Bản cho biết đã dùng máy bay trực thăng.
Để giải cứu an toàn cho ít nhất 14 người bị mắc kẹt trong thành phố.
Theo số liệu cập nhật của giới chức địa phương, tính đến tối ngày 6 tháng 1.
Có 126 người được xác định đã thiệt mạng, trong khi đó vẫn còn 200 người mất tích do trận động đất trên.
Các nỗ lực cứu hộ, đưa hàng cứu trợ tới vùng bị nạn đang gặp khó khăn.
Do đường xá bị hư hỏng trong thời tiết tiếp tục mưa to.
Ước tính có hàng chục khu vực trong tỉnh Ishikawa vẫn đang bị cô lập.
Trong khi đó, giới chức tỉnh vẫn cho rằng có khoảng 100 địa điểm còn người mắc kẹt dưới các ngôi nhà bị sập.